Gây án mạng do mâu thuẫn trong lúc nhậu, Nguyễn Duy Hải sinh năm 1998, trú tại huyện Cư Mơ Ga, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân là Lê Trọng Trường Huy, sinh năm 2003, trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Do mâu thuẫn trong lúc nhậu, Hải xảy ra mâu thuẫn với Huy. Hải đã dùng dao đâm một nhát trúng vào vùng ngực trái của Huy khiến nạn nhân tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sau đó đối tượng đã tới công an xã đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.